Liên quan đến việc dùng dao Thái Lan sát hại vợ vào trưa ngày 4 tháng 4.
Tại khu vực tổ 8 khóm Châu Long 3, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sáng ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Châu Đốc đã bàn giao hồ sơ cùng đối tượng Nguyễn Văn Bích.
Sinh năm 1993, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2003.
trú tại thành phố Châu Đốc, sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Thời gian gần đây, Bích nghi ngờ Tú có quan hệ tình cảm với người khác nên hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tú bỏ về nhà ông Lộc là cha ruột của Tú. Bích nhiều lần đến tìm nhưng Tú không chịu gặp và bị ông Lộc đuổi về.
Ngày bốn tháng 4, Bích cầm một con dao đến nhà ông Lộc tìm Tú.
Đến nơi, Bích đã dùng dao đâm nhiều nhát trúng vào vùng ngực.
Vùng bụng của Tú rồi bỏ chạy ra ngoài.
Còn Tú được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Được biết, Bích là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào tháng tám năm hai nghìn hai mươi